sau khi mà chúng tôi đã nhận định được đối tượng rồi có quá trình theo dõi cái di biến động và đường hướng di chuyển của đối tượng

Nhận định được đối tượng rồi có quá trình theo dõi cái di biến động và đường hướng di chuyển của đối tượng thì chúng tôi.
Đã bố trí một mũi trinh sát phối hợp với công an xã Hà Lâm chốt chặn tại đường B54, là cái đường đi vào địa bàn xã Hà Lâm.
Được cái chốt kiểm soát dịch bệnh thì chúng tôi đã bố trí lực lượng.
Rồi một mũi trinh sát là thường xuyên trên tuyến quốc lộ 20.
Để kiểm soát hoạt động đi lại của đối tượng.
Sau đó thì chúng tôi đã khi phát hiện đối tượng đến khu vực thuận lợi.
Tại cái đường B54 thì chúng tôi đã tiến hành bắt quả tang đối tượng.
Khi mặt trời đứng bóng cũng là lúc.
Hai đối tượng điều khiển xe máy đi vào một con hẻm nhỏ.
Thuộc địa phận xã Hàn Lâm.
Nhận định đây là thời cơ chín muồi để khống chế các đối tượng.
Nên tổ trinh sát nhận nhiệm vụ bám theo đối tượng.
Quyết định tăng tốc, áp sát khống chế Linh và kẻ đi cùng.
Ngay khi nhận thấy bóng dáng của lực lượng công an.
Thì hai đối tượng đã bỏ xe mỗi người một nẻo.
Băng theo đường rừng nhằm tìm cách thoát thân.
Vì không quen địa hình, địa phận ở xã Hàn Lâm nên đối tượng ngồi sau nhanh chóng.
Bị lực lượng chức năng truy bắt, đuổi kịp quật ngã, khống chế thành công.
Đối tượng còn lại được xác định là Nguyễn Mạnh Linh đã lợi dụng lúc lực lượng truy bắt phải dàn quân.
Để bắt đối tượng còn lại thì hắn với lợi thế thông thạo địa bàn đã nhanh chóng lẩn vào trong rừng.
Nhiệm vụ truy bắt đối tượng Linh diễn ra song song với việc khám xét tại chỗ đối tượng thứ hai của vụ án.
Trong túi xách mà đối tượng mang theo người, cơ quan công an phát hiện thu giữ 7 bịch ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá và nhiều viên nén nghi là thuốc lắc.

Và đồng chí Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã triệu tập một cuộc họp khẩn cấp.
Tại địa bàn xã Hà Lâm, phân tích đánh giá tất cả toàn bộ địa bàn và khả năng lẩn trốn của đối tượng.
Sau đó là đồng chí thủ trưởng và phó thủ trưởng đã chỉ đạo nhanh chóng là phối hợp và áp dụng các biện pháp.
Vận động quần chúng tố giác tội phạm, rồi cử các lực lượng trinh sát nắm tình hình.
Và khoanh vùng cái khu vực khả năng đối tượng bỏ trốn để tổ chức lực lượng vây bắt.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng bị bắt khai tên.
Là Tô Vũ Tuấn, 29 tuổi, quê ở xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Tuấn khai nhận 1 kg ma túy đá và thuốc lắc trên được anh ta mua tại biên giới Campuchia, giáp với tỉnh Bình Phước.
Ma túy sau đó được Tuấn đóng gói ngụy trang với mục đích đưa sang thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng để bán kiếm lời.
Biết thời điểm này tỉnh Lâm Đồng đẩy mạnh các chốt kiểm soát dịch bệnh nên.
Đối tượng đã thay đổi hình thức vận chuyển bằng cách là băng rừng lội suối từ Bình Phước để xâm nhập vào địa phận Lâm Đồng.
Mà không phải đi qua các chốt kiểm soát nhằm tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Đi tới địa phương nào, Tuấn sẽ liên lạc với các chiến hữu liên quan đến ma túy ở địa bàn đó, hỗ trợ phương tiện hoặc hoa tiêu dẫn đường.
Với đó là nhiều biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an đã được áp dụng với quyết tâm bắt được Linh sớm nhất. Chúng tôi đã triển khai cho các lực lượng khép kín cái địa bàn, tổ chức rà soát từng chòi rẫy và từng nhà dân. Lực lượng trinh sát và.
Lực lượng công an xã, rồi dân quân và các lực lượng tại địa phương là hỗ trợ rất là nhiệt tình, không quản ngại là ngày đêm và mưa gió để truy bắt bằng được đối tượng Linh này.
Sau 2 ngày xuyên đêm dãi nắng dầm mưa, lật từng gốc cây bụi cỏ để lần tìm ra manh mối về đối tượng.
Thì đến ngày 11 tháng 9.
Năm 2021, lực lượng truy bắt đã phát hiện dấu vết của Nguyễn Mạnh Linh tại chòi trông rẫy của một hộ dân tại thôn 1 xã Hàn Lâm.

Cơ quan điều tra Nguyễn Mạnh Linh đã thể hiện bản chất lọc lõi của một đối tượng từng ra tù vào tội khi một mực cho rằng không liên quan đến số ma túy mà.

sau hai ngày xuyên đêm lật từng góc cây bụi cỏ để lần tìm ra manh mối về đối tượng linh này
Tuy nhiên đây chỉ là lời khai một phía từ đối tượng, cơ quan công an vẫn tiếp tục đấu tranh với Tuấn và Linh, đồng thời thu thập thêm tài liệu từ những người biết việc.
Đặc biệt là người đàn ông tên Phu Hồ, nhân vật được đối tượng Linh khai là đứng ra nhờ hắn chở Tuấn vượt chốt để từ đó đưa ra kết luận về vai trò của Linh và những đối tượng liên quan.
Về phía đối tượng Tô Vũ Tuấn thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đạ Huoai đã đủ tài liệu chứng minh đối tượng phạm tội mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy. Thời gian qua trong cái đợt cao điểm phòng.

Trong một vài năm trở lại đây, dưới sự chỉ đạo quyết liệt từ Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát huy tối đa tinh thần không khoan nhượng với tội phạm, nhằm mục tiêu giữ gìn an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội và cuộc sống bình yên của người dân phố núi.
Với quyết tâm đó, hàng trăm chuyên án lớn nhỏ đã bị phát hiện, triệt xóa và cũng từng ấy đối tượng bị bắt giữ, xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Vụ án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy do Tô Vũ Tuấn giữ vai trò chủ mưu mà công an huyện Đạ Huoai vừa triệt phá thành công là một trong những vụ án thu giữ được số lượng ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay, góp phần vào thành tích chung của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng. Từ giữa tháng 4 đến khoảng tháng 5 năm 2021, lực lượng ma túy công an tỉnh Lào Cai nắm được thông tin về một nhóm đối tượng ở xã Tả Ngà Chồ.
Xe chờ người để ngó trước ngó sau. Sau đó là đối tượng này đợi hết.
Tất cả hai hành khách lấy đồ thì đối tượng này mới quay lại để lấy đồ ba lô ở trong bến xe. Thì lúc này là.
Các trinh sát nhận định.
Chắc chắn là đối tượng này đã đang cầm ma túy.
Vào lúc 9 giờ tối.
Xe chở đối tượng Trá cuối cùng.
Cũng đã về đến bến xe trung tâm thị xã Lào Cai.
Mùa Thị Trá lấy ba lô ở trên xe.
Rồi di chuyển xuống.
Đây là thời cơ chín mùi để lực lượng trinh sát bắt giữ.
Với cái kinh nghiệm của những người lính trinh sát ma túy.
Khi chúng tôi cũng đợi.
Cho đối tượng là.
Sau khi đảm bảo.
Đối tượng cảm thấy là an toàn.
Đối tượng đen cầm ma túy.
Chúng tôi trung chuyển sang xe khác.
Chúng tôi bắt.
Bắt thì thu giữ là.
Vật chứng là 24.000 viên ma túy tổng hợp.
Kg thuốc phiện.
Một điện thoại di động.
2,5 triệu đồng.
Mùa Thị Chá là một mắt xích quan trọng.
Trong đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Đã được bắt giữ.
Nhưng chiến thắng này chỉ là mở đầu.
Cho việc hút trọn cả đường dây ma túy khủng.
Trong chuyên án này.
Lúc này tại Simacai.
Tỉnh Lào Cai và huyện Mường Lát.
Mường Khương, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng trinh sát được lệnh tiếp tục.
Theo sát mọi di biến động của các đối tượng.
Và đảm bảo bí mật tuyệt đối.
Tại Mường Lát.
Dù xác định Sùng Xeo Vành.
Đã nhận hàng của Linh.
Khi về địa phương.
Vanh lại không có bất kỳ hành động nào.
Đối tượng vẫn chỉ loanh quanh trong địa bàn.
Không có biểu hiện chuẩn bị đi giao hàng.
Nhưng chỉ trong ít ngày.
Đối tượng Vành đã thoát khỏi sự giám sát.
Của các trinh sát và biến mất.
Ban chuyên án tức tốc cho phong tỏa.
Những khu vực có hoạt động của đối tượng Vành.
Nhưng theo một nguồn tin cho biết.
Nhiều khả năng đối tượng cất giấu ma túy trên đồi.
Quả đúng như nhận định.
ngày mười sáu tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Đối tượng Sùng Xeo Vành.
Đã đi lên đồi ở khu vực giáp biên giới.
Để lấy ma túy về.
Chuẩn bị chuyển lên Lào Cai.
Giao cho đối tượng Vàng Thị Khỏa.
Trưa cùng ngày, Vành đón xe.
Khách từ Mường Lát.
Đi thành phố Thanh Hóa.
Sau đó đi lên Lào Cai.
Đi xe xuống cao tốc Nội Bài, đối tượng này là đi theo đường cao tốc Nội Bài. Đấy. Xuống Lào Cai đến km 224 thuộc địa phận xã Phố Lu, Bảo Thắng, Lào Cai thì đối tượng xuống xe.
Sau đó đi về hướng Bản Việt.
Cả đêm đấy là chúng tôi.
Các tổ trinh sát thì vẫn tiếp tục theo dõi.
Giám sát chặt chẽ.
Tại các huyện Mường Khương, Simacai.
Tỉnh Lào Cai nhất cử nhất động.
Của các đối tượng Vàng Trung Khoa.
Giàng A Chu, Sùng Phủng.
Vẫn được ban chuyên án theo sát.
Trong khi đối tượng Vành di chuyển.
Từ thành phố Phố Lưu đến điểm hẹn.
Thì Khoa, Chô, Phủng.
Cũng di chuyển từ nhà của Phủng.
Ở xã Bản Lầu.
Hai đối tượng Vàng Trung Khoa.
Và Giàng A Chô có nhiệm vụ.
Giao hàng và cảnh giới.
Đối tượng Sùng Phủng đi đón.
Đối tượng sung.

Tại con đường liên thôn.
Nối bản Cầm với bản Lầu.
Thuộc huyện Mường Khương.
Sùng Phủng sau khi nhận được ma túy từ Vành.
Đã nhanh chóng đến gặp Khoa và Chô.
Để giao lại.
Hoạt động mua bán ma túy tưởng rất tinh vi và kín kẽ.
Thế nhưng đã không qua được mắt của lực lượng công an.
Tuy nhiên, thời điểm phá án chưa đến.
Các trinh sát vẫn phải nín lặng chờ thời cơ.
Ban chuyên án xác định là không thể bắt ở trong cái khu vực đấy được.
Vì là không thể bố trí lực lượng được.
Cái đường là đường nhỏ.
Mà chỉ cần có ô tô hay là xe máy.
Người lạ vào cái là các đối tượng nghi ngờ ngay.
Lựa chọn thời cơ, địa điểm, không gian, thời gian để phá án.
Đây cũng là rất là quan trọng.
Làm sao mà coi như là bí mật bất ngờ.
Đối tượng là không kịp trở tay.
Không kịp tẩu tán hàng hóa.
Cũng như là tiêu tẩu tán vật chứng.
Cũng như là chạy thoát.
Khi bắt được đối tượng thì báo cáo.
Chí là cũng phải đảm bảo về an toàn.
Về người, phương tiện.
Cho lực lượng truy bắt.
Và thu giữ vật chứng.
Nhưng cũng phải đảm bảo an toàn cho đối tượng.
Sau khi hoạt động mua bán ma túy.
Đã được thực hiện theo kế hoạch.
Thì Vàng Trung Khoa và Giàng A Chô.
Cùng nhau di chuyển trên một chiếc xe máy.
Về hướng Tả Ngài Chồ.
Lúc này, nhận định thời cơ đã chín mùi.
Chuyên án bắt Khoa và Chô được triển khai.
Từ tình huống bắt người.
Trong trường hợp phạm tội quả tang.
ban chuyên án đã tiến hành bắt người
Tiến hành lấy lời khai nhanh.
Với Vàng Trung Khoa và Giàng A Chô.
Trước bằng chứng không thể chối cãi.
Các đối tượng Khoa, Chô đã phải nhanh chóng.
Cúi đầu nhận tội.
và khai ra các đồng phạm trong đường dây ma túy này.
Là Sùng Xeo Vành và Sùng Phủng.
Đây cũng là một trong những bằng chứng.
Quan trọng giúp ban chuyên án.
Theo dõi sát Vành và Phủng.
Sau đó ra đòn quyết định.
ngày mười sáu tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Tại bến xe trung tâm thành phố Lào Cai.
Lực lượng trinh sát vào vai hành khách đi xe.
Đã lập tức ra tay khống chế.
Bắt giữ đối tượng Sùng Xeo Vành.
Thu giữ tăng vật là 1 tỷ 290 triệu đồng.
Các mũi trinh sát cũng ngay lập tức.
Bắt đối tượng Sùng Phủng.
Tại thị trấn Phong Hải.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Kỷ niệm với tôi trong chuyên án này.
Là có nghĩa là phải đi công tác nhiều ngày.
Không được về.

Gia đình.
Nhiều lúc vợ con cũng gọi điện hỏi.
Bao giờ anh về và như thế nào.
Cũng không dám trả lời.
Cũng không biết là lúc nào được về nữa.
Nên là cũng mong là.
Gia đình lúc nào cũng tạo điều kiện.
Để mình yên tâm công tác.
Và cũng nỗ lực hơn trong công việc.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đảng và Nhà nước giao cho.
Chuyên án 512C thể hiện cái sự quyết tâm, quyết liệt, chỉ đạo sát sao.
quyết niệm chỉ đoán sát sạc
Dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và tổ chức đặc biệt ở đây.
Chúng tôi đã chỉ đạo tổ chức kế hoạch vây bắt.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng tham gia.
Cũng như của nhân dân trên địa bàn.
Đặc biệt là trong quá trình áp dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ để đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thì bắt giữ và xử lý đối tượng.
Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Hơn 6 tháng kể từ ngày chuyên án được xác lập.
Cho đến khi đối tượng cuối cùng.
Trong đường dây sa lưới.
Chuyên án 521C.
Đã khép lại với một thắng lợi tuyệt đối.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ.
Toàn bộ những đối tượng phạm tội.
Trong vụ án và thu giữ toàn bộ tang vật.
Bao gồm cả tiền và ma túy.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho các chiến sĩ tham gia chuyên án.
Đây là một chiến công xuất sắc.
Của công an tỉnh Lào Cai.
trong năm hai nghìn hai mươi một
từ hai mươi tám hai mươi tám tháng hai
lủng đỗividad của huấn luyện một hai

chuyển qua chính hóa
phi thể sinh ra